Trong mùa lễ hội năm nay, cụm từ lễ hội phản cảm vẫn được người ta nhắc đến và khiến dư luận cho rằng.
Nên dẹp bỏ các lễ hội này để tránh gây ảnh hưởng tiêu cực đến xã hội.
Tuy nhiên, nhìn dưới góc độ văn hóa thì đó là những lễ hội đã có từ nghìn năm và trở thành một di sản của dân tộc.
Vậy làm cách nào để vừa bảo tồn được những di sản văn hóa này, vừa bảo đảm phù hợp với sự phát triển của đời sống xã hội ngày nay?
Đây cũng là câu hỏi được đặt ra trong hội thảo Bảo tồn di sản với chiến lược phát triển bền vững vừa diễn ra tại Hà Nội.
Lễ hội cướp phết Hiền Quan tại huyện Tam Nông, tỉnh Phú Thọ, lễ hội Gióng tại huyện Sóc Sơn, Hà Nội.
Đây chỉ là hai trong số rất nhiều lễ hội khác có hiện tượng tranh giành, cướp giật và thậm chí là đánh nhau diễn ra trong lễ hội.
Theo các nhà nghiên cứu văn hóa, những hiện tượng đó là tục lệ còn mang đậm chất nguyên sơ của con người khi còn sơ khai.
Nên trong một xã hội hiện đại.
Nó được cho là hủ tục, lạc hậu và phản cảm.
Nhưng trên thực tế, nó lại có giá trị không hề nhỏ đối với nghiên cứu khoa học.
Ngày xưa hội của một làng, bây giờ hội của bao nhiêu người ở tất cả các làng khác đến.
Cho nên người ta không thể nào mà người ta quản lý xuể được.
Và chính cái trẻ đó nó sẽ xảy ra những cái chuyện xảy ra mà báo chí và dư luận gọi đấy là phản cảm.
Cộng một điểm nữa cũng phải có một cái chuyện nữa là gì?
Chúng ta bây giờ hòa nhập với quốc tế.
Quốc tế họ coi những cái chuyện đấy là phản cảm.
Mà họ không biết hiểu được là ngay nghiên cứu xem kỹ xem nó là cái tại sao nó phản cảm và tại sao nó có như thế.
Chứ tôi nghĩ nếu mà họ hiểu được toàn bộ cái lịch sử của cái vấn đề đó thì nó không đến nỗi.
Tại hội thảo bảo tồn di sản với chiến lược phát triển bền vững.
Câu chuyện lễ hội phản cảm một lần nữa được nhắc đến qua tham luận của một số nhà nghiên cứu văn hóa.
Trong đó khẳng định những tục lệ như chém lợn, đập trâu hay đâm trâu không có gì là sai trái, là lạc hậu hay phản cảm.
Vì vậy, để có thể bảo tồn những di sản, những lễ hội này, cần thiết phải có những nghiên cứu kỹ lưỡng.
Để từ đó có những chỉnh sửa phù hợp với quan điểm của xã hội hiện đại, vừa không làm mất đi những đặc sắc riêng có.
Và xem xét nó trong một cái tổng thể.
Vì vậy mà vấn đề đặt ra ấy, thì phê phán các hành vi ấy là đương nhiên.
Phê phán là đương nhiên.
Nhưng mà phải tìm cách để đổi mới cái cơ cấu tổ.
Chức của lễ hội sao cho phù hợp với thời đại hôm nay là vấn đề mà tôi cho rằng là một ưu tiên.
Đấy chính là bảo tồn và phát huy nó.
Bởi vì đấy là phong tục tập quán có hàng ngàn năm rồi.
Người ta không làm thì người ta sợ sẽ xảy ra những chuyện này chuyện khác.
Thế cho nên mình bây giờ không muốn họ làm thì mình phải phân tích cho họ, giải thích cho họ.
Chẳng hạn như chuyện ở Hiền Quan năm nay chúng tôi làm.
Khi giải thích cho người dân, họ dân rất là thoải mái.
Hay là Niệm Thượng khi mà mình có cái sự thỏa thuận giữa cái người dân và chính quyền giải thích cho họ.
Thì tôi nghĩ tất cả mọi chuyện nó sẽ yên ổn.
Lễ hội truyền thống trong bối cảnh đương đại sẽ không chỉ góp phần vào việc bảo đảm nhu cầu tâm linh.
Mà còn giúp con người giải tỏa căng thẳng và góp phần không nhỏ vào phát triển kinh tế cho địa phương.
Vì vậy, thay vì tranh luận bỏ hay giữ những lễ hội được cho là phản cảm.
Thì nên có những nghiên cứu kỹ lưỡng, có sự thỏa hiệp từ các phía để có những giá trị văn hóa truyền thống.
Để những giá trị văn hóa truyền thống có thể trường tồn theo thời gian.